Tính đến chiều qua ngày 15 tháng 9, hơn 50 tấn chất thải đã được vận chuyển từ hiện trường vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Thông tin trên do Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đưa ra. Hiện Bộ Tư lệnh Hóa học phối hợp với Bộ Tư lệnh Thủ đô và công ty Urenco 10 tiếp tục duy trì lực lượng và phương tiện để xử lý sự cố ô nhiễm.
Dự kiến trong những ngày tới, các lực lượng sẽ tiếp tục quan trắc, trinh sát cố định, cơ động tại hiện trường vụ cháy nhà máy Rạng Đông và khu vực dân cư lân cận, phối hợp với Urenco 10 thu gom vận chuyển phế thải.